Nhằm ứng phó các sự cố thiên tai, chủ động các biện pháp sẵn sàng xử lý sự cố về cháy nổ, tìm kiếm cứu nạn.
Hà Nội đã tổ chức diễn tập phương án phòng chống thiên tai, chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn hai mươi.
Do đặc thù có tuyến sông Hồng đi qua địa bàn nên phương án diễn tập năm nay được chọn diễn ra ngay bên bờ sông.
Tại địa bàn dân cư số 1 phường Phúc Xá.
Tình huống giả định là do mưa lớn kéo dài, đập thủy điện tại thượng nguồn xả lũ.
nên mực nước sông Hồng đoạn qua địa phận Hà Nội đạt mức báo động cấp.
Hai, gây nguy hiểm cho người dân và công trình khu vực bờ đê sông Hồng.
Lũ trên sông Hồng tiếp tục dâng cao, gây sạt lở bờ sông.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn quận Ba Đình đã huy động các lực lượng.
Phối hợp với cán bộ, chiến sĩ của Trung đoàn Đặc nhiệm Cơ động Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Và Lữ đoàn 144 Bộ Tổng tham mưu Bộ Quốc phòng cùng lực lượng y tế, Công ty Điện lực Ba Đình.
Công ty nước sạch Ba Đình và dân quân tự vệ, dân phòng, bảo vệ dân phố triển khai lực lượng.
Phương tiện đến hỗ trợ người dân di tản và cứu hộ tài sản đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, trong quá trình sơ tán đã xảy ra sự cố cháy tại khu vực cho thuê trọ của một hộ gia đình.
Nguy cơ cháy lan sang các hộ dân kế bên, khả năng cao ảnh hưởng tới tính mạng của người dân.
Cùng thời điểm đó, nước lũ dâng lên gây sập đổ công trình ở mép bờ sông Hồng. Trong cái việc lựa chọn cái phương án ngày hôm nay thì xác định một cái phương án tổng hợp trong tình huống mà bão lụt, bão, mưa, sập đổ thì nó tổng hợp để làm sao mục đích chính là để tăng cường cái sự phối hợp của các lực lượng. Nhưng quan
Hơn đấy là việc tuyên truyền vận động nhân dân và để xác định được cho nhân dân trong các cái tình huống. Trong suốt một tuần thì chúng tôi cũng đã tập luyện rất nhiều lần để cho được cái sự phối hợp, bởi vì là cái địa bàn ở đây thì.
Thứ nhất là về cái không gian nó bị hạn chế và cái thứ hai nữa là nó cũng sát với cả cái thực tế.
Vì nó nằm ở ven bờ sông và cũng có cái tình trạng sạt lở đã từng xảy ra. Và.
Vì vậy thì chúng tôi cũng phải hướng dẫn những người dân mà khi mà có sự cố thực tế xảy ra.
Thì phải thoát nạn như thế nào để đảm bảo an toàn cho người cũng như tài sản.
Qua buổi diễn tập là biện pháp tuyên truyền trực quan để người dân nâng cao nhận thức.
Về ứng phó với thiên tai, cháy nổ, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Ba Đình là quận đầu tiên của thành phố Hà Nội triển khai diễn tập ứng phó thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.